Hôm qua, ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh tổ chức họp báo kết quả đấu tranh xử lý vi phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903G ở thị trấn Phố Mới, huyện Quế Võ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố 14 đối tượng.
Tại Trung tâm đăng kiểm cơ giới đường bộ 9903G về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó, giám đốc là Dương Trung Lâm ở thành phố Bắc Ninh.
Phó giám đốc là Dương Đình Phú ở huyện Tiên Du và 12 đăng kiểm viên.
Bốn đối tượng thống nhất thu tiền phí bôi trơn từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng một xe.
Để bỏ qua một số lỗi kỹ thuật hoặc được làm nhanh các bước đăng kiểm.
Từ năm 2020 đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã thu khoảng 6,5 tỷ đồng tiền phí bôi trơn.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu.
Máy móc thiết bị liên quan đến hành vi vi phạm của các đối tượng.